Thay vì trả lương bằng tiền, nhiều ông chủ cai thầu lại tuyển lao động nghiện ngập, trả lương bằng ma túy.
Đối tượng Bùi Văn Lam, chú thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương, bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nam Sách khởi tố bắt giam về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo kết quả điều tra, ngày 6 tháng 1 năm 2024, tại phòng trọ trên địa bàn xã An Bình, huyện Nam Sách, lực lượng chức năng đã phát hiện, bắt quả tang Lam đang có hành vi cất giấu 12 gói giấy và một túi ni lông chứa heroin.
Trước đó, Lam đã bán cho 4 trường hợp khác ở các tỉnh Điện Biên, Yên Bái, Sơn La, Lai Châu, mỗi người từ 2 đến 3 gói giấy chứa ma túy.
Tất cả số này đều là công nhân do Lam quản lý để xây dựng trong khu công nghiệp trên địa bàn huyện Nam Sách.
Lam cho biết hiện đang quản lý khoảng.
Hơn 20 công nhân, chủ yếu tập trung ở các tỉnh miền núi phía Bắc. Lương thỏa thuận mỗi ngày công khoảng 300.000 đồng.
Tuy nhiên, nếu trường hợp nào cần ma túy để sử dụng, Lam sẽ cung cấp cho, sau đó cộng dồn vào cuối tháng, trừ vào lương, mỗi gói quy đổi thành 100.000 đồng.
Sau khi Lam bị bắt, nguồn cung cấp ma túy cho số công nhân nghiện bị cắt.
Đối tượng Lò Văn Anh ở huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La là công nhân do Lam quản lý trước đó, đã ra Hải Phòng mua ma túy về sử dụng.
Sau đó.
Đối tượng này cũng bị công an huyện Nam Sách phát hiện bắt quả tang.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nam Sách đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam một số đối tượng liên quan, đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.
Được biết, đây là vụ án chưa từng có tiền lệ xảy ra trên địa bàn huyện Nam Sách.
Việc kịp thời bắt giữ, xử lý các đối tượng trong vụ án đã được đông đảo quần chúng nhân dân, các cấp chính quyền và người quản lý sử dụng lao động đồng tình ủng hộ.
Theo khoản 2 điều 251 Bộ Luật Hình sự. Ngày 3 tháng 5, Công an huyện Thủy Nguyên phối hợp Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy bắt quả tang ổ nhóm gồm Lò Văn Tranh, Lương Văn Sơn đều sinh năm 2002, cùng ở xã Búng Lao, huyện Mường Ảng và Lò Văn Hải ở Mùn Trung, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên, có hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Tang vật thu giữ là 35,9 gam heroin. Tiếp đó vào 23 giờ ngày 11 tháng 5, tại xã An Lư, Công an huyện phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy bắt quả tang Nguyễn Bá Khánh, sinh năm 1900.
Chú xã An Ấp, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình, là chủ thầu xây dựng và Lương Văn Cường sinh năm 1994 ở xã Thôm Mòn, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Làm quản lý và sử dụng hơn 50 lao động ngoại tỉnh, đang có hành vi chia nhỏ ma túy heroin để bán và trả công cho công nhân bằng ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 237,69 gram ma túy heroin, hai cân điện tử cùng nhiều vật chứng liên quan.
Phát biểu tại lễ khen thưởng, Thiếu tướng Vũ Thanh Trương, Giám đốc Công an thành phố Hải Phòng ghi nhận và biểu dương tinh thần kiên quyết đấu tranh trấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn của công an huyện Thủy Nguyên.
Theo Giám đốc Công an thành phố Hải Phòng, thời gian tới dự báo tình hình an ninh trật tự diễn biến phức tạp, đặc biệt là tội phạm ma túy.
Trong khi huyện Thủy Nguyên lại là địa bàn trọng điểm về an ninh trật tự.
Do đó, Giám đốc Công an thành phố Hải Phòng yêu cầu các lực lượng công an huyện cần tiếp tục thực hiện nghiêm các lãnh đạo.
Chỉ đạo của công an thành phố, tăng cường nắm chắc địa bàn, quản lý chặt chẽ đối tượng để chủ động phát hiện.
Đấu tranh sớm các vụ việc với mục tiêu cao nhất nhằm từng bước xây dựng thành phố Hải Phòng không có tội phạm về ma túy.
Để tiết kiệm tiền trả cho công nhân, Vũ Văn Minh chỉ tuyển chọn các đối tượng nghiện ma túy ở nhiều nơi vào đội thợ của mình.
Chiều 30 tháng 8, Công an huyện Mê Linh, Hà Nội cho biết đã bắt giữ Vũ Văn Minh, sinh năm 1990.
Ở phường Tân Hồng, thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh là cai thầu xây dựng, cùng một loạt đối tượng để làm rõ vụ án trả công bằng ma túy.
Công an xác định người giúp việc đắc lực cho chủ thầu Vũ Văn Minh còn có Lò Văn Tâm, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại bản Củ, xã Quài Nưa, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên, là quản lý thợ, điều phối công việc tại công trường.
Để tiết kiệm tiền trả cho công nhân, Vũ Văn Minh chỉ tuyển chọn các đối tượng nghiện ma túy ở nhiều nơi và đội thợ của mình.
Tiền công trả thợ từ 250 đến 350 nghìn đồng một người một ngày.
Tuy nhiên, mỗi ngày Minh sẽ cung cấp hai gói ma túy heroin cho thợ vào sáng và trưa.
Minh quy định mỗi gói ma túy có trị giá 100.000 đồng, số tiền này được trừ vào công thợ hàng ngày.
Đối với thời gian làm việc vào buổi tối, thợ sẽ được chủ thầu thưởng một gói ma túy, không trừ vào tiền công.
Sáng 25 tháng 7, Minh mang 46 gói ma túy đến khu vực công trường, khu nhà vườn 07A, khu đô thị mới Thanh Lâm, Đại Thịnh 2.
Thuộc xã Đại Thịnh, huyện Mê Linh để chia ma túy cho Thợ.
Còn thừa 13 gói ma túy, Minh để trong túi đồ ở ghế sau ô tô riêng.
Đến khoảng 18 h 15 phút cùng ngày, tại đoạn đường 48 thuộc địa phận thôn Nội Đồng, xã Đại Thịnh.
Trong lúc Minh đang lái xe về nhà thì bị công an tạm dừng phương tiện kiểm tra hành chính, phát hiện ma túy trên ô tô.
Công an đã lập biên bản bắt người phạm tội quả tang.
Qua đấu tranh khai thác, cơ quan công an làm rõ, những lúc bận, Vũ Văn Minh sẽ đưa ma túy cho Lò Văn Tâm chia cho thợ.
Tại cơ quan công an, Lò Văn Tâm cũng khai nhận hành vi tiếp tay cho Vũ Văn Minh.
Kiểm tra hành chính tại một căn hộ nhóm thợ của Minh đang thi công, lực lượng công an phát hiện rất nhiều xi lanh đã qua sử dụng.
Kết quả giám định cho thấy.
Tám đối tượng dương tính với ma túy. Vũ Văn Minh và Lò Văn Tâm đều nghiện ma túy.
Các đối tượng thuê nhiều người nghiện ma túy làm thợ và trả công bằng heroin.
Mỗi gói các đối tượng tính trị giá 70.000 đồng đến 100.000 đồng, được ghi chép chi tiết hàng ngày và cuối tháng sẽ đối trừ tiền lương thợ.
Theo đó, Công an huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu phá thành công chuyên án.
Trinh sát mang bí số.
1023M, bắt bốn đối tượng tại địa bàn xã Sơn Bình về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 3,39 gam heroin.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận đã mua số ma túy này về để chia thành từng tép, tức gói nhỏ để trả công cho người làm thuê.
Cụ thể, đầu tháng 10 năm 2023, qua công tác nghiệp vụ, Công an huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu nắm được nguồn tin đối tượng Nguyễn Văn Bình sinh năm.
1975, trú tại thôn Hòa Trung, thị trấn Bình Mỹ, huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam.
Cùng với Hà Thị Huyền sinh năm 1971, trú tại làng Trạm, phường Long Biên, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Đến cư trú tại bản Chu Va 12, xã Sơn Bình, huyện Tam Đường để nhận thầu xây dựng công trình khu du lịch sinh thái Cổng Trời.
Bình và Huyền sinh sống với nhau như vợ chồng.
Nhóm thợ của Bình có nhiều người nghiện rất nghe lời chủ vì hàng ngày được trả công bằng heroin.
Sau khi xác minh nguồn tin, lãnh đạo công an huyện Tam Đường nhận thấy đây là một hình thức phạm tội xuất hiện lần đầu ở địa bàn huyện.
Gây phức tạp tình hình, ảnh hưởng nghiêm trọng tới hình ảnh, môi trường an ninh, an toàn của một địa phương đang dẫn đầu cả tỉnh.
Về thu hút đầu tư phát triển du lịch, cần phải kiên quyết triệt xóa trong thời gian sớm nhất.
Trung tuần tháng 10 năm 2023, Công an huyện Tam Đường đã xác lập chuyên án trinh sát mang bí số 1023M để tập trung lực lượng.
Và áp dụng các biện pháp nghiệp vụ nhằm đấu tranh với nhóm đối tượng này.
Do nhóm thợ của Bình là những đối tượng nghiện, có quan hệ lệ thuộc khăng khít về nhu cầu.
Sử dụng ma túy với chủ tàu.
Mặt khác, nhóm thợ phần lớn là người ở nơi khác đến làm công, ít giao du đi lại với người dân địa phương.
Vị trí công trường biệt lập nên việc tiếp cận đối tượng gặp nhiều khó khăn.
Phải mất nhiều ngày kiên trì, trinh sát xác minh, sử dụng các biện pháp kỹ thuật thu thập thông tin chứng cứ.
Vào hồi 18 h 50 phút ngày 23 tháng 10 năm 2023, tại bản Chu Va 12, xã Sơn Bình.
Ban chuyên án 1023M đã cử đồng loạt các mũi trinh sát phá án thành công.
Đội bắt quả tang các đối tượng Bình, Huyền cùng đối tượng Lò Văn Ban, Hà Trung Kiên.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Lực lượng chuyên án đã thu giữ tang vật là heroin cùng hai quyển sổ ghi chép số lần phát heroin cho những người làm thuê.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận do điều kiện công trường xa khu dân cư, khó tìm thợ xây.
Nên Bình nảy ra cao kiến bàn với Huyền, tìm thuê những người nghiện ma túy rồi trả công bằng heroin.
Thợ nghiện sẽ không nhảy việc nếu được trả công bằng ma túy.
Mặt khác sẽ có lãi nếu mua được ma túy giá thấp về chia nhỏ tính giá cao, trừ vào tiền công thợ.
Sau khi bàn bạc, Bình và Huyền tìm được 11 người nghiện ma túy về làm thuê.
Rồi giao tiền cho Lò Văn Ban đi tìm mua ma túy, mang về đưa cho Hà Trung Kiên.
Bình chia heroin thành các tép nhỏ rồi đưa cho Huyền cất giữ.
Hàng ngày giao cho Kiên ghi sổ phân phát cho công nhân sử dụng.
Có đối tượng đã nghiện ma túy từ 3 đến 4 lần.
Mỗi gói các đối tượng tính trị giá 70 đồng đến 100 đồng.
Được ghi chép chi tiết vào sổ của Kiên và một sổ của Huyền.
Cuối tháng, Bình sẽ đối trừ tiền lương thợ và tính ra lãi từ việc mua heroin về trả công cho người làm.
Sẽ chia cho Ban, Kiên và Huyền.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Đường đã ra quyết định tạm giữ hình sự 4 đối tượng nêu trên.
Thưa quý vị và các bạn, xem những vụ việc trên.
Quý vị có cảm nghĩ gì? Hãy để lại phía dưới phần bình luận cho chúng tôi được biết.
Đến đây thời lượng của chương trình đã hết.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những video sau.